Hà Nội chưa có phương án phong tỏa diện rộng, tình hình vẫn trong tầm kiểm soát.
Thừa Thiên Huế xem xét cho F0 từ chối tiêm vaccine tự trả phí điều trị.
Ba loại vaccine COVID-19 gần như không hiệu quả với Omicron nếu chỉ tiêm liều cơ bản.
Ba triệu chứng phổ biến nhất của người nhiễm biến thể Omicron.
Nhà khoa học cảnh báo xuất hiện siêu biến thể mới từ sự kết hợp giữa Omicron và Delta.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin toàn cảnh Covid-19 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình Covid-19 tại các điểm nóng trên cả nước.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng đến với những nội dung chi tiết sẽ.
Trong bản tin ngày hôm nay. Trước diễn biến phức tạp, tại Hà Nội khi số ca mắc mới mỗi ngày liên tục thiết lập kỷ lục mới.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng khẳng định.
Hiện tại thành phố cũng chưa có phương án phong tỏa diện rộng vì tình hình vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Tại hội nghị Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng đã có một số chỉ đạo trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Ông Đinh Tiến Dũng cho biết, Thành ủy, Ủy ban nhân dân đã chỉ đạo tập trung tối đa cho tuyến cơ sở để phòng chống dịch.
Đặt y tế cơ sở là trọng tâm để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết số 128 NQCP của Chính phủ.
Ngành y tế phải có hướng dẫn về chuyên môn, nhất là trang thiết bị và con người cho các trạm y tế.
Từng phường xã thị trấn phải có phương án cụ thể để chuẩn bị cơ sở vật chất và nhân lực tương ứng với số lượng trạm y tế lưu động.
Sẵn sàng triển khai khi số ca F tăng mạnh.
Nơi nào cần phải tổ chức thiết lập vận hành ngay, nơi nào chưa cần phải có tập huấn, diễn tập để khi có động lệnh là triển khai bố trí nhanh nhất.
Ông Đinh Tiến Dũng cũng nêu rõ, chúng ta phải quyết định tổ chức thực hiện theo hướng lấy y tế cơ sở làm nòng cốt để chiến thắng dịch bệnh.
Quá trình thực hiện vừa làm vừa đánh giá, rút kinh nghiệm để tổ chức diện rộng toàn thành phố.
Bí thư Thành ủy giao cho Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố.
Chỉ đạo toàn diện việc tổ chức các phương án bố trí trạm y tế lưu động, tăng cường năng lực y tế cơ sở, đáp ứng cấp độ dịch, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Trước mắt, Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố và Đảng đoàn Hội đồng nhân dân thành phố phối hợp.
Tháo gỡ ngay các khó khăn vướng mắt về cơ chế, chính sách mua sắm vật tư, máy xét nghiệm, thiết bị y tế để tăng cường cho bệnh viện cấp huyện.
Nâng cao năng lực xét nghiệm, khắc phục việc trả mẫu chậm quá tải, xây dựng cơ chế chính sách trả thù lao cho lực lượng y bác sĩ về hưu, sinh viên ngành y được huy động.
Ông Đinh Tiến Dũng đề nghị toàn hệ thống chính trị từ thành phố xuống cơ sở và người dân thủ đô cần tiếp tục vào cuộc quyết tâm bảo vệ thủ đô trước dịch bệnh.
Đặc biệt là không để vì chủ quan trong những dịp lễ lớn như Noel, Tết Dương lịch mà làm lây lan dịch bệnh trên diện rộng.
Các phường xã, thị trấn tiếp tục phát huy mạnh mẽ vai trò của cả tổ, nhóm covid mười chín cộng đồng, hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Hiện tại thành phố cũng chưa có phương án phong tỏa diện rộng vì tình hình vẫn đang trong tầm kiểm soát, đặc biệt là khi mức độ tiêm phủ vaccine phòng COVID-19 đủ hai mũi khá cao.
Các quận huyện thị xã sẽ thực hiện các biện pháp theo nghị quyết số 128 nqcp của chính phủ để bảo đảm linh hoạt theo diễn biến của dịch và từng địa bàn cụ thể.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Trong khi đó, tại Huế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đang yêu cầu xem xét đối với các trường hợp F0 cố tình từ chối không thực hiện tiêm vaccine sẽ phải tự chi trả chi phí điều trị.
Theo đó, ông Nguyễn Văn Phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố Huế tiếp tục chỉ đạo các phòng, ban, các doanh nghiệp, tổ chức, các cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ thuộc địa bàn quản lý.
Thực hiện chủ động xét nghiệm tầm soát đối với cán bộ, công nhân viên, người lao động tại đơn vị.
Cơ quan, cơ sở mình quản lý. Tuyên truyền vận động các hộ gia đình, người dân tự xét nghiệm tầm soát, đồng thời chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn, tổ Covid-19 cộng đồng chủ động rà soát, thẩm định nhà ở của các hộ gia đình, nơi lưu trú đáp ứng các điều kiện để thực hiện cho F0 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ cách ly điều trị tại nhà.
Thực hiện ra soát thống kê số lượng, năng lực tiếp nhận thu dung điều trị người covid mười chín của các cơ sở cách ly tập trung cấp huyện, cấp xã hiện có.
Báo cáo về Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh trước ngày 16 tháng 12 để tổng hợp báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh. Sẵn sàng kích hoạt nhiệm vụ thu dung điều trị người nhiễm COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tiếp tục rà soát, cập nhật số lượng người trên 18 tuổi chưa tiêm vaccine mũi 1 trên địa bàn, tuyên truyền vận động người dân để đẩy nhanh tiến độ hoàn thành tiêm đủ liều cơ bản theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế.
Đối với các trường hợp F không có chỉ định tiêm phòng covid mười chín nhưng từ chối không thực hiện tiêm vaccine.
Việc phải tự chi trả chi phí điều trị.
Ông Nguyễn Văn Phương cũng yêu cầu Sở Y tế chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã và thành phố Huế đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Trước sự xuất hiện của biến thể mới, có vẻ như mọi nỗ lực phòng dịch theo kế hoạch của toàn thế giới với hai mũi vaccine đã không còn phù hợp.
Điều này một lần nữa được khẳng định trong một nghiên cứu mới từ Mỹ.
Nghiên cứu này cho thấy ba loại vaccine COVID-19 dưới đây có khả năng bảo vệ giảm đáng kể trước biến thể Omicron nếu chỉ tiêm số liệu thông thường.
Nghiên cứu đã lấy máu xét nghiệm những người tiêm ba loại vaccine được cấp phép tại Mỹ, vaccine Moderna, vaccine.
Một mũi Johnson Johnson theo phác đồ thông thường, các nhà khoa học phát hiện khả năng trung hòa của kháng thể chỉ từ mức thấp đến mức không khi đối mặt với biến thể Omicron.
Nhưng những người mới tiêm liều vaccine tăng cường vẫn có khả năng trung hòa của kháng thể mạnh mẽ khi đối mặt với biến thể mới.
Các nhà khoa học cũng cho rằng Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn các biến thể đáng lo ngại trước đó.
Nó có khả năng lây truyền cao gấp đôi so với biến thể Delta hiện đang chiếm ưu thế.
Vị trí thống trị của Delta có thể sớm bị Omicron chiếm lĩnh.
Kết quả này tương tự các nghiên cứu khác được công bố gần đây.
Các nhà nghiên cứu tại Đại học Oxford vào hôm 13 tháng 12 phát hiện ra phác đồ vaccine Pfizer và AstraZeneca.
Hai liều không tạo ra đủ kháng thể trung hòa chống lại biến thể mới.
BioNTech và Pfizer vào tuần trước cho biết.
Ba mũi vaccine COVID-19 của họ có thể vô hiệu hóa biến thể Omicron mới trong một thử nghiệm.
Trong phòng thí nghiệm.
Nhưng với hai liều thì lượng kháng thể trung hòa thấp hơn đáng kể.
Moderna và Johnson Johnson vẫn chưa công bố bất kỳ dữ liệu nào về các vaccine hoạt động chống lại biến thể mới.
Johnson Johnson từ chối bình luận về nghiên cứu mới và Moderna không trả lời yêu cầu bình luận.
Song song với những biện pháp đối phó với biến thể mới.
Thì những triệu chứng của Omicron cũng được rất nhiều người quan tâm. Mới đây.
Một nhà khoa học Nam Phi, người lên tiếng cảnh báo thế giới về biến thể Omicron.
Đã chỉ rõ ba triệu chứng phổ biến nhất của người nhiễm biến thể này.
Tại cuộc họp của Ủy ban Khoa học và Công nghệ Nam Phi.
Tiến sĩ Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi đã báo cáo với các thành viên của ủy ban.
Về thông tin mà bà nắm được trong quá trình điều trị cho các bệnh nhân.
Các triệu chứng nhiễm biến thể này trong 4 tuần qua hầu như không thay đổi.
Bao gồm đau cơ, đau đầu và mệt mỏi trong 1 hoặc 2 ngày.
Một bệnh nhân 33 tuổi nói với tôi rằng anh ấy vô cùng mệt mỏi trong vài ngày qua.
Và bị đau nhức toàn thân kèm theo đau đầu.
Bệnh nhân ngứa cổ họng nhưng không ho, mất vị giác hay khứu giác và có xét nghiệm dương tính.
Tiến sĩ Coetzee cho biết, bà gặp rất nhiều bệnh nhân có triệu chứng tương tự như vậy.
Theo bà Coetzee, Nam Phi đang thực hiện chiến dịch nhằm kêu gọi mọi người làm xét nghiệm.
Khi họ thức dậy với một cơn đau đầu nhẹ.
Nếu bạn thức dậy vào buổi sáng và cảm thấy đau đầu hoặc đau cơ.
Bạn nên chờ qua 24 giờ, sau đó làm xét nghiệm nhanh.
Chúng tôi nhận thấy xét nghiệm nhanh vẫn có thể cho kết quả âm tính giả trong thời gian dưới 24 giờ.
Nhưng sau 24 giờ cho đến 5 hoặc 6 ngày sau, nó sẽ hiệu quả khi phát hiện các trường hợp dương tính.
Các nghiên cứu mới về Omicron cho thấy biến thể này đang gây ra các triệu chứng khác.
Với các biến thể xuất hiện trước đó.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC đã phân tích dữ liệu.
Từ 43 trường hợp nhiễm Omicron ở Mỹ và nhận thấy rằng.
Bệnh nhân thường có những triệu chứng gồm ho, mệt mỏi và sổ mũi.
Trong khi các nước trên thế giới còn đang tìm hiểu về biến chủng mới Omicron.
Thì nguy cơ xuất hiện một loại biến thể mới đã bắt đầu.
Một trong những nhà phát triển vaccine Moderna cảnh báo rằng.
Một siêu biến thể mới có thể được tạo ra nếu Omicron và Delta lây nhiễm cùng một lúc cho một người nào đó.
Theo trang Daily Mail của Anh, sự lây lan COVID-19 thường chỉ liên quan đến một chủng virus đột biến.
nhưng trong một số trường hợp
Trong một số trường hợp vô cùng hiếm gặp, hai chủng virus có thể tấn công con người cùng một lúc.
Nếu chủng virus cùng lây nhiễm vào một tế bào, chúng có thể hoán đổi DNA và kết hợp với nhau.
Để tạo ra một phiên bản virus SARS-CoV-2 mới.
Tiến sĩ Paul Burton, giám đốc y tế của nhà sản xuất vaccine Moderna.
Cảnh báo số ca nhiễm biến chủng Omicron và Delta đang lưu hành ở Anh.
Khiến cho kịch bản này có thể khả năng xảy ra cao hơn.
Ông nói với các nghị sĩ trong Ủy ban Khoa học và Công nghệ rằng.
Chắc chắn virus có thể hoán đổi gen và kích hoạt.
Một biến thể thậm chí còn nguy hiểm hơn.
Quy trình này được các nhà khoa học gọi là sự kiện tái tổ hợp.
Có thể xảy ra nhưng cần có điều kiện cụ thể và sự trùng hợp của hầu hết các tình huống.
Không thể kiểm soát được.
Chỉ có ba biến thể COVID-19 được tạo ra bởi virus hoán đổi gen từng được ghi nhận.
Thay vào đó, virus chủ yếu dựa vào các đột biến ngẫu nhiên để tạo ra nhiều biến thể hơn.
Khi chủng Delta cạnh tranh với Alpha thông qua quy trình này.
Một biến thể mới đã không được kích hoạt.
Omicron đã trở thành biến thể.
Chiếm ưu thế ở London chỉ sau 2 tuần sau khi được phát hiện tại quốc gia này.
Các chuyên gia dự đoán nó sẽ trở thành chủng chính vào năm tới.
Trước đó, đã có một số bài báo xuất bản từ Nam Phi về những người bị suy giảm miễn dịch.
Có thể chứa cả hai loại virus.
Điều này đã có thể xảy ra ở Anh, đặc biệt là với số lượng ca nhiễm mà chúng tôi đang chứng kiến.
Ông Burton nói, và cho biết điều này chắc chắn có thể dẫn đến một biến thể nguy hiểm hơn.
Các nhà khoa học cho biết phần lớn các khu vực đều có biến chủng thống trị.
Song việc bị nhiễm hai biến thể cùng một lúc là điều khó xảy ra.
Đối với người khỏe mạnh, các nhà khoa học ước tính rằng chỉ có khoảng 2 tuần.
Để cơ thể phát triển khả năng miễn dịch và loại bỏ thành công biến thể virus đầu tiên.
Trước khi kích hoạt một biến thể mới.
Tuy nhiên, các đợt bùng phát lớn và không được kiểm soát như ở Anh và Mỹ vào mùa đông năm ngoái.
Sẽ làm tăng nguy cơ xảy ra sự kiện tái tổ hợp, đơn giản vì số lượng ca nhiễm cao hơn.
Các nhà khoa học cũng cho rằng hai biến thể virus có thể hoán đổi gen.
Nhưng điều đó rất khó có khả năng xảy ra.
Đã có ba biến thể virus được tạo ra bởi sự kết hợp của hai biến thể khác nhau.
Nhưng chưa có trường hợp nào dẫn đến một đợt bùng phát dịch lớn.
Hoặc một biến thể mới nguy hiểm hơn xuất hiện.
Trong một trường hợp, sự kiện tái tổ hợp đã xảy ra ở Anh.
Khi biến thể Alpha hợp nhất với B.1.177, khiến cho biến thể xuất hiện lần đầu.
Ở Tây Ban Nha vào cuối tháng 1, đã có 44 trường hợp nhiễm biến thể này trước khi nó biến mất.
Các nhà khoa học ở California cũng cho biết.
Họ đã xác định được một biến thể tái tổ hợp khác vào đầu tháng 2.
Khi chủng Kent kết hợp với chủng B1429 được phát hiện lần đầu tiên trong khu vực.
Chủng mới này cũng gây ra rất ít ca nhiễm và nhanh chóng biến mất.
Virus chủ yếu dựa vào các đột biến ngẫu nhiên để phát triển các biến thể mới.
Điều này xảy ra khi virus tạo ra các bản sao của chính nó và các lỗi trong gen.
Trong hầu hết các trường hợp, những đột biến này là vô hại.
Nhưng đôi khi chúng có thể tạo ra một chủng virus dễ lây lan hơn.
Hoặc có khả năng lẫn tránh vaccine cao hơn.
Giới khoa học cho rằng biến thể Omicron xuất hiện trong một đợt lây nhiễm kéo dài.
Ở một người bị suy giảm miễn dịch.
Điều này cho phép virus đột biến nhiều lần để tự huấn luyện nhằm lây nhiễm sang người.
Và né được khả năng miễn dịch trước đó.
Tại đất nước ngay sát Việt Nam là Campuchia, biến thể Omicron đã bắt đầu xuất hiện.
Sau khi quốc gia này phát hiện ca mắc đầu tiên do Omicron gây ra.
Và thủ tướng nước này đã lên tiếng lần đầu tiên sau khi Campuchia thủng lưới vì Omicron.
Khmer Times đưa tin, Thủ tướng Campuchia Hun Sen vừa lên tiếng kêu gọi người dân không nên hoảng sợ.
Dù đất nước đã ghi nhận một trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Tuyên bố trên vừa được ông Hun Sen đưa ra trong buổi lễ khánh thành khách sạn Hyatt Regency Phnom Penh.
Vào sáng ngày hôm nay.
Theo lời nhà lãnh đạo Campuchia, trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên được ghi nhận.
Tại nước này là một người phụ nữ đang mang thai đến từ Ghana và đã quá cảnh.
Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Thái Lan.
Ông Hun Sen nhấn mạnh nói, dù chúng ta đã ghi nhận một ca nhiễm biến thể Omicron.
Nhưng mọi người đừng nên quá hoảng sợ mà hãy cẩn thận hơn và hãy nghiêm túc tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Ông nói thêm, sự sợ hãi quá mức có thể khiến chúng ta đánh giá sai tình hình.
Vì vậy mọi người đừng nên quá sợ hãi mà hãy tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng ngừa.
Đặc biệt là các biện pháp ba nên, ba không.
Quay trở lại với ngày đầu tiên thế giới phát hiện ra biến chủng Omicron.
Tiến sĩ Sikhulile.
Moyo gọi ngày 19 tháng 11 một cách chân thành là ngày Omicron.
Ngày mà nhóm của ông đã phát hiện ra biến thể Omicron từ bốn nhà ngoại giao nước ngoài nhiễm COVID-19.
Tại phòng thí nghiệm tham chiếu HIV Botswana Harvard.
Tiến sĩ Moyo, giám đốc phòng thí nghiệm và nhóm của ông đã kiểm tra các xét nghiệm PCR.
Mà điều phối viên phòng thí nghiệm đã làm qua đêm.
Tất cả xét nghiệm đều lấy từ các mẫu dương tính với virus SARS-CoV-2.
Theo thói quen, các nhà nghiên cứu sau đó xử lý axit nucleic.
Các phân tử tạo nên vật chất di truyền của virus.
Được chiết xuất từ các mẫu bằng cách sử dụng thiết bị trình tự MinION có kích thước bằng lòng bàn tay.
Thiết bị này tạo ra các chuỗi dữ liệu di truyền đầy đủ trong thời gian thực.
Cho phép nhóm nghiên cứu tìm kiếm bất kỳ thay đổi nào trong virus khi nó được truyền đi.
Wonderful Choga, 31 tuổi, một nhà thông tin sinh học đến từ Zimbabwe.
Luôn theo dõi máy tính khi MinION kết nối USB, xuất ra các trình tự gen.
Tuy nhiên, khi cả nhóm chuẩn bị về nhà.
Thì một điều kỳ lạ xảy ra, có bốn chuỗi hiển thị các mô hình rất kỳ lạ mà chúng tôi chưa từng thấy trước đây.
Tiến sĩ Moyo nói.
Trên máy tính, mã di truyền của các mẫu chống lại virus SARS-CoV-2 ban đầu không khớp.
Đã được gắn cờ trên các hàng chữ cái nhiều màu.
Sự khác biệt lớn đến mức tiến sĩ Moyo lo lắng rằng có một sự nhầm lẫn nào đó.
Tuy nhiên, sau khi nhóm nghiên cứu kiểm tra chất lượng kỹ lưỡng, họ vẫn có kết quả tương tự.
Nhà thông tin sinh học Choga cho biết thêm.
Điều đó khá đáng báo động vì chúng tôi chưa bao giờ thấy một dòng biến thể nào như vậy ở Botswana.
Nó đã bị đột biến nặng nề.
Ít nhất có 30 đột biến protein của virus liên kết với các thụ thể trên tế bào vật chủ của con người.
Cuối cùng có tổng cộng hơn 50 đột biến, báo hiệu một phát hiện đáng lo ngại.
Tiến sĩ Moyo đã tham khảo ý kiến với cộng tác viên lâu năm.
Và quyết định báo cáo trình tự bất thường cho Bộ Y tế và Sức khỏe Botswana.
Họ xác nhận rằng các mẫu xét nghiệm đến từ bốn công dân nước ngoài.
Là các nhà ngoại giao có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 vào ngày 11 tháng 11.
Theo đài Al Jazeera.
Các quan chức chưa xác nhận các nhà ngoại giao đến từ đâu.
Và nói rằng họ muốn tránh bêu xấu các quốc gia khác.
Tuy nhiên, Tổng thống Botswana nói trong cuộc phỏng vấn với đài truyền hình CNN.
Rằng ít nhất một số đã đến từ châu Âu.
Ngay sau đó, ông Moyo đã tải dữ liệu di truyền mới lên GISAID.
Một cơ sở dữ liệu truy cập mở phổ biến.
Mà các phòng thí nghiệm trên thế giới sử dụng để chia sẻ nhanh chóng trình tự bộ gen.
Trong khi đó, các nhà khoa học làm việc song song ở Nam Phi và Hồng Kông.
Cũng giải trình tự cho biến thể gen mới.
Sau đó, biến thể mới được ký hiệu là B.1.
Và cuối cùng đã được đặt tên là Omicron.
Khám phá của họ mà Nam Phi đã cảnh báo thế giới vào ngày 25 tháng 11.
Lại dẫn đến việc một số chính phủ trên thế giới áp đặt các hạn chế đi lại sâu rộng đối với Nam Phi.
Khi tiến sĩ Moyo và nhóm của ông bối rối và.
Khổ. Tiến sĩ Moyo nói, chúng tôi không nghĩ rằng các quốc gia, chính chúng tôi, Nam Phi và những quốc gia khác.
Lại gặp khó khăn vì đã chia sẻ dữ liệu của mình với thế giới một cách minh bạch. Thưa quý vị, những
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé